Đối tượng Nguyễn Văn Dũng, thủ phạm đã dùng xăng phóng hỏa giết người xảy ra tại khu vực phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó, khoảng 4 giờ ngày 5 tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, cư trú tại tổ 11 phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cùng con gái là bà Bùi Thị Diễm Mừng và cháu ngoại là Cao Quốc Trí.
Con của Mừng đang ngủ thì phát hiện nhà bị bốc cháy ở phía trước. Mừng chạy ra mở cửa thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương, còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện cùng nhau dập lửa, dùng búa phá khóa, đồng thời sử dụng thang đưa mẹ con Mừng ra ngoài an toàn.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Dũng khai nhận Dũng và bà Nga sinh sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây do phát sinh mâu thuẫn trong quá trình sinh sống nên Dũng đã mua xăng và đốt nhà bà Nga.